Liên Bộ Tài chính Công Thương quyết định tăng xả quỹ bình ổn để giữ giá bán lẻ xăng dầu trong nước ổn định.
Giá bán lẻ xăng dầu trong nước vẫn giữ nguyên dù giá thế giới tăng.
Theo thông báo vừa được Liên Bộ Công Thương Tài chính phát đi, giá bán lẻ xăng dầu trong nước vẫn giữ được ổn định.
Lần thứ tư liên tiếp. Cụ thể, giá bán lẻ tối đa mỗi lít xăng E5 RON 92 là 16.272 đồng, xăng RON 95 là 17.603 đồng.
Các mặt hàng dầu giao động ở 13.275 đồng đến 14.909 đồng một lít hoặc 1 kg tùy loại.
Để giữ ổn định mặt bằng giá, nhà điều hành tiếp tục tăng chi quỹ bình ổn xăng dầu.
Mức xả quỹ bình ổn với xăng E5 RON 92 tăng thêm 259 đồng một lít, xăng RON 95 là 350 đồng một lít.
Mức chi quỹ bình ổn với các mặt hàng dầu cũng tăng 351 đến 503 đồng một lít hoặc một kg.
Việc giữ nguyên giá bán lẻ xăng dầu nhằm góp phần kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô.
Góp phần giảm chi phí đầu vào của doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh, hỗ trợ đời sống sinh hoạt của người dân.